Chủ tịch Hồ Chí Minh đã triệu tập và chủ trì cuộc họp của Thường vụ Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong số các quyết định của cuộc họp này, Thường vụ nhất trí chuẩn bị tuyên ngôn độc lập và tổ chức meeting lớn ở Hà Nội.
Để chính phủ lâm thời ra mắt nhân dân, cũng là ngày nước Việt Nam chính thức công bố quyền độc lập và thiết lập chính thể Dân chủ Cộng hòa.
Một trong những nơi mà chúng tôi muốn nhắc đến trong chương trình thời sự đặc biệt hôm nay.
Một địa chỉ đỏ hơn cả một di tích mà còn là một chứng nhân.
Sử, nơi đã chứng kiến những dòng chữ bản thảo đầu tiên của bản tuyên ngôn độc lập, đó chính là căn nhà số 48 Hàng Ngang.
Năm năm đã trôi qua, nhưng những kỳ vật trong căn nhà vẫn còn vẹn nguyên, là nơi để mỗi người Việt Nam trở về thăm lại.
Và cảm nhận không khí sục sôi của ngày độc lập, là nơi để những người bạn quốc tế hiểu hơn về một chặng đường vẻ vang trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Thủ đô Hà Nội từ xưa đến nay, căn nhà số 48 Hàng Ngang, dọc theo chiều dài lịch sử, được mở cửa cho khách tham quan.
Nhưng mọi kỳ vật, mọi chi tiết trong căn nhà vẫn được giữ vẹn nguyên như những ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh khởi thảo ra bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, chấm dứt ách nô lệ của thực dân phong kiến.
Ngôi nhà thuộc sở hữu của gia đình nhà tư sản yêu nước Trịnh Văn Bô, một cơ sở tin cậy của Đảng trong nội thành Hà Nội.
Trong những ngày sụp sôi khởi nghĩa.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng đã bí mật đón Bác về 48 Hàng Ngang để ở và làm việc. Thưa quý vị và các bạn.
hà nội vô cùng tin tưởng và bảo vệ
Chủ tịch đã khởi thảo nên bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Trong những thời điểm nguy hiểm nhất trước khi giành được độc lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được người dân và đặc biệt là những nhà tư sản Hà Nội vô cùng tin tưởng và bảo vệ. Tư tưởng về đại đoàn kết dân tộc, không phân biệt giai cấp, vì mục tiêu lớn nhất là giải phóng dân tộc của Bác.
Chính là một trong những điều kiện tiên quyết để mang lại thành công của cuộc cách mạng tháng 8.
Ngôi nhà số 48 Hàng Ngang nguyên là hiệu Phúc Lợi, một hãng buôn tơ lụa, vải vóc và loại lớn nhất ở Hà Nội vào những năm 40 của thế kỷ trước.
Ngôi nhà có hình ống, nhà hai mặt phố, một mặt là số 48 Hàng Ngang.
Một mặt là số 35 mặt tiền phố Hàng Cân.
Không chỉ là nơi Bác khởi thảo ra bản tuyên ngôn độc lập, đây còn là nơi làm việc của Bác và Thường vụ Trung ương khi ở Hà Nội.
Những chiếc ghế trong căn phòng khách ở tầng 2 là nơi mà các đồng chí đã báo cáo với bác về sự thành công của những cuộc khởi nghĩa tại các địa phương trên toàn quốc lúc bấy giờ.
Đây là ngôi nhà 4 tầng, từ trên tầng 2, tầng 3 có thể bao quát được toàn bộ xung quanh, lại có cửa sắt rất chắc chắn thuận lợi cho công tác bảo vệ.
Đặc biệt trong trường hợp khi mà có biến.
Thì các đồng chí có thể theo hàng lan can lên nóc các nhà bên cạnh mà không cần phải xuống cầu thang hay xuống đường.
Và một nguyên nhân thứ hai nữa thì cửa hiệu Phúc Lợi vào những năm 30, 40 của thế kỷ thứ 20 là một trong số những cửa hiệu buôn tơ lụa lớn nổi tiếng bậc nhất của kinh thành.
Chính vì thế mà lúc nào cũng tấp nập người mua kẻ bán, người ra kẻ vào, nên hoàn toàn tránh được sự theo dõi của bọn mật thám Pháp cũng như của kẻ thù.
Không chỉ chấp nhận hiểm nguy trong thời điểm nhạy cảm và khó khăn khi đó, mà ngay cả sau khi nước ta tuyên bố độc lập.
Ngân khố cạn kiệt.
Chủ tịch Hồ Chí Minh. Bằng uy tín của mình, Bác và chính phủ lâm thời đã kêu gọi người dân ủng hộ chính phủ trong tuần lễ vàng. Tổng cộng, chỉ trong một thời gian ngắn, nhân dân cả nước đã quyên góp được 20 triệu tiền đồng và 370 kg vàng. Trong cái điều kiện mà chính quyền non trẻ của chúng ta còn đang đứng trước rất là nhiều khó khăn thử thách, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thay mặt chính phủ là kêu gọi đồng bào nhân dân và chính cái sự huy động được cái sức mạnh của nhân dân tham gia vào đóng góp cho nhà nước, xây dựng nhà nước, một cái nhà nước non trẻ.
Nếu như không có sự ủng hộ của nhân dân, nếu như không có cái sự giúp đỡ của nhân dân thì chắc chắn là chính phủ mới của chúng ta sẽ không hoàn thành được cái sứ mệnh lịch sử rất là cao cả.
Sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời, gia đình ông Trịnh Văn Bô cũng quyết định hiến lại.